Thưa quý vị, thuê sinh viên của các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội đứng ra mở tài khoản ngân hàng.
Rồi bán cho các đối tượng xấu sử dụng vào các mục đích bất hợp pháp như đánh bạc, lừa đảo qua mạng.
Vụ việc công an tỉnh Phú Thọ phát hiện trên 100 tài khoản ngân hàng do 5 đối tượng ở Hà Nội đứng ra thuê mở.
Rồi giao bán công khai trên mạng internet đã cho thấy mỗi người dân cần phải cảnh giác trước các yêu cầu thuê.
Hoặc nhờ mở tài khoản ngân hàng.
Đây là các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố về tội mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cầm đầu là Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1993, trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Hiện đang ở tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định do có mối quan hệ gia đình nên Nguyễn Ngọc Thanh đã bàn bạc thống nhất.
Và giao cho Nguyễn Khánh Huyền sinh năm 1999 ở phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đi thu gom tài khoản ngân hàng để mua bán kiếm lời.
Huyền đã liên hệ với Trần Hải Đăng, Nguyễn Trung Hiếu và Nguyễn Quý Lượng.
Đều trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để tìm các mối quan hệ anh em, bạn bè, người quen là sinh viên để mở tài khoản ngân hàng. Vào khoảng cuối tháng 2 đầu tháng 3 thì anh Thanh và vợ anh Thanh có.

Của Thanh đã thuê hơn 30 sinh viên thuộc các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mở trên 100 tài khoản thuộc nhiều ngân hàng khác nhau.
Số tài khoản ngân hàng trên được Thanh giao bán công khai trên mạng xã hội.
Với giá từ 1.500.000 đồng đến 2 triệu đồng một tài khoản. Anh Hiếu có đặt vấn đề là mở thẻ để mà chạy quảng cáo.

Hiện nay, tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng và thông tin tài khoản ngân hàng đang diễn ra công khai trên một số trang mạng xã hội.
Hệ lụy từ việc mua bán trên không chỉ gây ra nhiều rủi ro cho chủ tài khoản và các ngân hàng.
Mà nguy hiểm hơn, đây là điều kiện để các đối tượng xấu thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, bên cạnh việc kiểm soát chặt chẽ các thủ tục mở thẻ và tăng tính bảo mật của thông tin cá nhân.
Thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không tham gia vào các hoạt động mua bán.
Trao đổi thông tin tài khoản ngân hàng và không mở tài khoản ngân hàng rồi giao cho người khác sử dụng.